Tại tỉnh Hải Dương, sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh đã tổ chức xét xử bị cáo Cao Tài Năng và vợ là Vũ Thị Mừng.
Liên quan tới vụ án giết người, cướp tài sản, đốt xác phi tang xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2000.
Bị cáo Cao Tài Năng sinh năm 1981 bị truy tố về tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt.
Vợ Năng là Vũ Thị Mừng, sinh năm 1983, bị truy tố về tội che giấu tội phạm, xâm phạm thi thể hài cốt người khác.
Trong phiên tòa diễn ra vào sáng nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng của các bị hại.
Đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa các bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Tài Năng cơ bản đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo, đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ riêng có bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng.
Không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo với cơ quan điều tra.
Trong buổi chiều ngày hôm nay, các nội dung tiếp theo của phiên tòa sẽ được diễn ra.
Diễn biến cụ thể sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong các bản tin sau.